Làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Lào Cai vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá Lào Cai có bước tiến bộ rất tốt, có nhiều đổi mới sáng tạo trong quản lý điều hành.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề cần phải lo khi mà Lào Cai còn là tỉnh nghèo, chưa thể tự túc được ngân sách.
Nhất trí với tỉnh về việc đưa Lào Cai trở thành tỉnh phát triển toàn diện của vùng miền núi phía Bắc, phấn đấu đến năm 2030 là tỉnh phát triển khá của cả nước, đứng trong nhóm 15 tỉnh thành phố dẫn đầu cả nước.
Thủ tướng nhấn mạnh phải quyết tâm cao, đổi mới sáng tạo quyết liệt, đặc biệt có khát vọng trong phát triển.

thủ tướng nhấn mạnh phải quyết tâm cao đổi mới sáng tạo quyết liệt đặc biệt có khát vọng trong phát triển khá của cả nước thành phố dẫn đầu cả nước